Bắt đầu từ năm 2017, các bộ ngành địa phương phải triển khai đồng bộ việc đo lường sự hài lòng của người dân tổ chức ở quy mô ngành, địa phương.
Để kịp thời phát hiện những tồn tại trong giải quyết thủ tục hành chính, phục vụ người dân, tổ chức.
Đây là chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, trưởng Ban chỉ đạo cải cách hành chính.
Tại hội nghị đánh giá việc triển khai đo lường, xác định chỉ số hài lòng của người dân, tổ chức đối với sự phục vụ của cơ quan hành chính nhà nước diễn ra vào sáng nay.
Cùng tham dự còn có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phát biểu kết luận hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đánh giá chỉ số hài lòng về sự phục vụ của các cơ quan hành chính nhà nước.
Bước đầu đã có những phản ánh khá sát với thực tế. Các cơ quan quản lý nhà nước đã có những thay đổi về tư duy, về phương pháp giải quyết công việc.

Chưa nghiên cứu đề xuất được phương.
phó thủ tướng nguyễn thiện nhân ủy viên bộ chính trị chủ tịch ủy ban trung mương mặt trận tổ quốc việt nam
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Nội vụ xây dựng khung đo lường sự hài lòng của người dân, tổ chức.
Đối với sự phục vụ của cơ quan hành chính nhà nước, quy định kế hoạch, lộ trình, phương pháp.
Cách thức triển khai đo lường sự hài lòng của người dân tổ chức để áp dụng thống nhất trong giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Định kỳ hàng năm tổ chức triển khai đo lường sự hài lòng của người dân tổ chức ở quy mô quốc gia.
Và báo cáo tình hình triển khai của các bộ ngành địa phương.